Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Trước đó, ngày 14 tháng 9 năm 2018, Thanh tra Tp Hcm ban hành kết luận về dấu hiệu vi phạm pháp luật trong quá trình đầu tư chuyển nhượng tại dự án khu dân cư ven sông và khu dân cư Phước Kiển do công ty Tân Thuận làm chủ đầu tư.
Chỉ 6 tháng sau khi công ty Tân Thuận tự thẩm định thì ký hợp đồng chuyển nhượng cho công ty Quốc Cường Gia Lai với giá.
Theo xác định của Văn phòng Thành ủy, giá chuyển nhượng thấp hơn giá thị trường 478.000 đồng một mét vuông.
Văn phòng Thành ủy Tp Hcm đã có thông báo cho rằng việc ký chuyển nhượng này không được báo cáo cho tập thể Thường trực Thành ủy và tập thể Ban Thường vụ Thành ủy.
Việc chuyển nhượng đất không qua đấu giá trái với quy định tại Nghị định 91 năm 2015 về quy định việc đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp và quản lý sử dụng vốn tài sản tại doanh nghiệp và không đúng với Nghị định 44 năm 2014 quy định về giá đất.
Cả gia đình bốn người đang tìm cách vượt biên giới trái phép từ Lào về Việt Nam qua khu vực bản Kèo Cơn, xã Canh Du đã bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Theo đó, vào lúc 23 h ngày 19 tháng 8, lực lượng chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 thuộc đồn biên phòng Keng Du, Bộ đội biên phòng Nghệ An phát hiện 4 đối tượng có hành vi nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Cả bốn người đều trong một gia đình cùng trú tại bản Kèo Cơn, xã Canh Du, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Qua điều tra ban đầu, cả gia đình sang Lào để làm thuê, nhưng do ảnh hưởng của dịch Covid-19 không có việc làm, đã tìm cách vượt biên về Việt Nam.
Đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ. Đồn biên phòng Canh Du đã phối hợp với địa phương tổ chức cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Chiều qua, Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh đã tiến hành mời làm việc đối tượng Võ Hoàng Quân, trú tại Hòa Thành.
Tỉnh Tây Ninh về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đưa thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Sáng cùng ngày, khi địa bàn phường Hiệp Tân Hòa Thành đang trong thời gian phong tỏa để lấy mẫu sàng lọc SARS-CoV-2.
Quân điều khiển xe ô tô tải gặp chốt kiểm soát dịch covid mười chín không cho qua.
Đối tượng cố tình năn nỉ nhưng vẫn không được nên đã lên Facebook viết những lời nói lăng mạ, xúc phạm lực lượng.
Sau khi mời làm việc, lực lượng công an Hòa Thành đã yêu cầu Quân gỡ bài đăng trên trang cá nhân và cam kết không tái phạm.
Vụ việc đang được công an Hòa Thành tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Vừa bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, vừa tham gia tuyến đầu chống dịch.
Và trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh ấy, đã ghi nhận các trường hợp cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân là F1, F2.
Thậm chí là bệnh nhân F, trong đó thì đã có cán bộ chiến sĩ bị nhiễm bệnh mà không qua khỏi.
Thực tế này một lần nữa đã đặt ra vấn đề về việc bảo vệ lực lượng tuyến đầu.
Trong đó có lực lượng công an, quân đội trong cuộc chiến cam go chống lại với kẻ thù vô hình.
Trong lúc làm nhiệm vụ thực hiện công tác truy vết covid mười chín, đại úy.
Nhật Minh, sinh năm 1989, Phó trưởng Công an xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Đã không may bị nhiễm bệnh và hy sinh sau nhiều ngày được điều trị tích cực. Công tác truy vết các F trong phòng chống dịch nó cũng giống như công tác truy vết trong phòng chống tội phạm, nhưng khó khăn hơn, phức tạp hơn. Vì đối tượng tội phạm chúng ta biết được, còn người nhiễm bệnh Covid-19 là khó nhận biết, nó ở quanh ta, trong đồng chí, đồng đội, người thân và trong cộng đồng nhân dân.
Sau sự hy sinh của đại úy Lê Huỳnh Nhật Minh, hầu hết cán bộ chiến sĩ xã Phước Thạnh đều là F1.
Có 20 người phải cách ly tập trung tại đơn vị, chỉ còn một đồng chí công an viên được ở bên ngoài.
Tuy nhiên, quá trình làm việc tại công an xã, đồng chí Minh đã luôn gương mẫu như chấp hành việc đeo khẩu trang.
Khử khuẩn và giữ khoảng cách an toàn nhất có thể với đồng đội để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Nên sau gần 21 ngày, những người là F1 sau xét nghiệm nhiều lần đều có kết quả âm tính.
Được cái nhiệm vụ tại các vị trí thiếu hụt này thì chúng tôi đã khắc phục bằng cách đó là vừa cách ly tại đơn vị nhưng mà cũng vừa làm tốt công tác tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Phước Thạnh, rồi huy động lực lượng của cả hệ thống chính trị ở các cấp như là các ấp, xã, tổ dân cư tự quản, tổ Covid cộng đồng và cũng như là mô hình Zalo phòng chống tội phạm để thực hiện công tác tuyên truyền, vận động, hướng dẫn giải.
Trong việc chấp hành và thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Với phương châm của toàn lực lượng, mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Mỗi đơn vị tổ chức trong công an là pháo đài vững chắc chống dịch.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng đã phát huy vai trò sung kích, tích cực tham gia phòng chống dịch.
Từ gian khổ đã xuất hiện nhiều tấm gương cán bộ chiến sĩ công an chấp nhận hy sinh, rủi ro.
Có thể bị lây nhiễm dịch bệnh bất cứ lúc nào trong quá trình thực thi nhiệm vụ để đảm bảo cuộc sống bình yên, sức khỏe cho nhân dân.
Phải bảo vệ tốt nhất, an toàn nhất cho đội ngũ y bác sĩ và những lực lượng tuyến đầu khác.
Những đối tượng này họ cần có tiêm hai mũi càng sớm càng tốt, kể cả lực lượng hậu bị quan trọng như sinh viên y khoa, công an, quân đội.
Các đồng chí thấy một cái tin rất là đáng buồn thì chúng ta phải chia sẻ mọi ý kiến.
Sơn nêu, một đồng chí ở Bình Dương đã mất. Đại úy Lê Quỳnh Nhật Minh, 32 tuổi, đã hy sinh vì nhiễm Covid trong lúc thi hành công tác phòng chống Covid-19.
Đối mặt với kẻ thù vô hình, lây lan mạnh và nguy hiểm, đã có cán bộ chiến sĩ bị nhiễm bệnh và hy sinh.
Nhưng cũng có F trong lực lượng công an sau thời gian điều trị được xuất viện khỏe mạnh và trở lại tuyến đầu.
Điều đó khẳng định bản lĩnh chính trị, phẩm chất cách mạng, tinh thần ý chí chiến đấu bền bỉ và quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Trong những ngày vừa qua, nhiều tổ chức đảng, đảng viên ở cơ sở đã phát huy vai trò tiên phong gương mẫu.
Không quản ngày đêm bám nắm chắc địa bàn cùng với các cấp chính quyền, quân chúng nhân dân.
Triển khai tích cực các biện pháp phòng chống, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Luôn nhiệt tình, tận tụy hết mình với công việc chung của phường.
Luôn có mặt mọi lúc, mọi nơi, mỗi khi Đảng và nhân dân cần.
Chính vì thế mà từ bao năm nay, người dân trên địa bàn phường Cổ Nhuế 2.
Quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vẫn gọi ông Đỗ Văn Tý, trưởng ban bảo vệ dân phố, là người vác tù và hàng tổng. Hàng ngày thì tôi đi chợ thì là cũng được.
Cách ngày cách ngày. Thế và tôi đi chợ thì hay là gặp đồng chí Đỗ Văn Tý. Thế là đồng chí là bên bảo vệ, nhưng mà đồng chí rất là nhiệt tình, năng nổ trong công việc mà chỉ đạo anh em cũng như là hướng dẫn người dân rất là chu đáo, ân cần.
Và nắm rất là chắc những cái tiêu chí về phòng chống dịch của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như là chỉ thị 17 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Ngay từ khi Hà Nội thực hiện giãn cách toàn thành phố theo chỉ thị số 16.
Ông Tý đã cùng các thành viên trong ban bảo vệ dân phố tập hợp các anh em trong ban.
Phối hợp cùng các lực lượng tham gia bảo vệ tại chốt phòng chống dịch.
Đồng thời luôn nhắc nhở tuyên truyền.
Đến người dân thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch theo khuyến cáo của Bộ Y tế.

Nhắc nhở, động viên các tổ chốt là giữ vững và làm tròn trách nhiệm của các cái chốt trực, không rời bỏ. Chúng tôi luôn phải cố gắng để hoàn thành nhiệm vụ. Nói đi đôi với làm, chính vì thế trong suốt những năm làm trưởng ban bảo vệ dân phố.
Ông Tý luôn được người dân các cấp chính quyền tin tưởng.
Nhất là trong giai đoạn hiện nay khi tình hình dịch bệnh đang ngày càng có diễn biến phức tạp.
Thì hơn lúc nào hết, ông Tý càng phải nêu cao tinh thần.
Trách nhiệm của mình trong công việc cũng như trong cuộc sống hàng ngày.
Tôi thì là một đảng viên.
Thật là trong.
Trong lúc nào cũng trong phong trào quần chúng nhân dân.
Thì lúc nào cũng phải gương mẫu đi trước.
Làm việc lúc nào cũng phải tận tụy công việc được đảng viên đảng giao phó.
Chúng tôi là cái lực lượng, là cái cánh tay nối dài của lực lượng công an.
Thế nên là vì nhân dân phục vụ, vì nhân dân.
Nên là chúng tôi là rất là tự hào.
Sẵn sàng đi tiên phong trong lĩnh vực đó để đảm bảo công tác gần dân.
Giúp dân và đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Mục tiêu chúng tôi là đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Đồng chí Đỗ Văn Tý là một trong tấm gương sáng và tích cực.
Tham gia rất nhiều các hoạt động phối hợp với lực lượng công an trong thời gian vừa qua.
Và được nhân dân đánh giá cao.
Và xây dựng được vị thế của lực lượng công an quận.
Cũng như là lực lượng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
liên quan đến huy động cả hệ thống chính trị
Vào cuộc, đồng chí Đỗ Văn Tý và vừa rồi là được Chủ tịch Ủy ban quận Bắc Từ Liêm.
Xét tặng là gương điển hình tiên tiến trong phong trào phòng chống tội phạm của quận Bắc Từ Liêm năm 2021.
Mặc dù dịch Covid 19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nhưng với sự vào cuộc đồng bộ, quyết liệt, chặt chẽ của cấp ủy chính quyền.
Và sự nêu gương của cán bộ đảng viên ở các tri bộ.
Sẽ góp phần đẩy lùi dịch bệnh ra khỏi cộng đồng một cách sớm nhất.
Mời quý vị cùng đến với tiểu mục điểm báo.
Trong mục diễn biến hòa bình thông tin, đến hẹn lại lên.
Vào thời điểm kỷ niệm Cách mạng tháng 8.
Thì một số phần tử cơ hội chính trị trong và ngoài nước.
Một số tổ chức báo đài thiếu thiện chí chống phá Việt Nam.
Lại cố tình đăng tải những bài viết phủ nhận ý nghĩa.
Và thành quả vĩ đại của Cách mạng tháng 8 đối với dân tộc ta.
Trên Facebook, YouTube, các đối tượng đã đăng tải nhiều bài viết.
Cho rằng cách mạng tháng 8 năm 1945 là sai lầm lịch sử.
Đi ngược lại sự bảo hộ của mẫu quốc.
Không có gì thay đổi chế độ xã hội ở Việt Nam.
Chẳng qua chỉ là thay đổi từ chế độ vua trị sang chế độ đảng trị.
Họ còn cho rằng thắng lợi mà Việt Nam giành được là sự ăn may của lịch sử.
Khi Nhật thua trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Chứ Đảng Cộng sản Việt Nam không có tài cán gì.
Vu cáo Cách mạng tháng 8 thực chất chỉ là một cuộc cướp chính quyền.
Tổng khởi nghĩa là do quốc gia đề xướng, nhưng cộng sản nhảy ra cướp công.
Đảng Cộng sản Việt Nam đã hứng được quả ngọt trời cho.
Là tình thế của Pháp, Nhật và hào khí của dân tộc lúc đó.
Để cướp chính quyền cho riêng mình.
Bài viết khẳng định cách đây 76 năm, nhân dân đã nhất tề vùng lên.
Tiến hành tổng khởi nghĩa cách mạng tháng 8.
Tạo bước ngoặt trong lịch sử phát triển của dân tộc.
Đó là kết quả của sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Chủ tịch Hồ Chí Minh, là thành quả của sự đoàn kết, đồng lòng, nỗ lực.
Vượt qua mọi khó khăn thử thách, gian khổ hy sinh của toàn dân tộc Việt Nam.
Là một trong các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông luôn nỗ lực tận tâm.
Để không phụ lòng mong mỏi của nhân dân.
Báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh có bài viết với nhân đề.
Cảnh sát giao thông tp hcm, tấm lá chắn trong cuộc chiến với Covid-19.
Theo ghi nhận, những ngày thành phố Hồ Chí Minh giãn cách để phòng chống dịch COVID-19.
Cảnh sát giao thông tp Hcm luôn sát cánh với các lực lượng tuyến đầu.
Và người dân để đẩy lùi dịch bệnh.
Tự mỗi cảnh sát giao thông đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Hy sinh tình cảm riêng tư, tạm gác lại chuyện gia đình.
Và những việc cá nhân để lo việc chung.
Là một trong những lực lượng trực tiếp tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Với tính chất công việc đặc thù, phải tiếp xúc trực tiếp với nhiều người.
Nên khó tránh khỏi việc cán bộ chiến sĩ có thể sẽ bị nhiễm hoặc nghi nhiễm covid mười chín.
Tuy nhiên, từng cán bộ cảnh sát giao thông luôn giữ vững tư tưởng vững vàng.
Không khó để có thể bắt gặp cảnh cảnh sát giao thông cùng với các lực lượng khác.
Trong trang phục kín mít, dưới cây nắng khắc nghiệt.
Hoặc căng mình kéo giữ các trụ bạt của các lều giã chiến khi mưa to.
Thế nhưng không một ai lơ là nhiệm vụ, luôn hết mình vì sự bình yên của nhân dân.
Bộ Công an vừa phát đi cảnh báo về việc các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Có dấu hiệu kinh doanh đa cấp trái phép, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chuyên gia nhận định cần phải hoàn thiện khung pháp lý và có chế tài.
Để xử lý nghiêm khắc đối với các hình thức đa cấp biến tướng.
Phản ánh trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Theo cơ quan chức năng, nhóm lập ra các sản này thường cam kết lợi nhuận với nhà đầu tư.
Hứa hẹn chia hoa hồng cao nếu lôi kéo được nhà đầu tư mới.
Khi huy động được đủ lượng tiền thì chủ sàn can thiệp vào giá, điều chỉnh thắng thua.
Hoặc đánh sập hệ thống nhằm chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Các mô hình lừa đảo đa cấp biến tướng không chỉ ảnh hưởng đến tài sản của nhiều người dân.
Mà còn gây xáo trộn, làm mất an toàn trong đời sống kinh tế xã hội.
Nó cũng làm cho một lượng tiền đổ vào kinh doanh đa cấp mang tính lừa đảo.
Khiến sức mạnh của nền kinh tế bị suy giảm.
Cần phải có quy định về chế tài xử lý nghiêm khắc với các hành vi kinh doanh đa cấp trái phép.
Biến tướng để xử lý triệt để tình trạng này.
Xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà. Hoàng Trí.
Xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, liên quan đến việc đăng tải thông tin sai sự thật.
Xung quanh công tác phòng chống dịch và vụ bác sĩ Khoa.
Trong 10 ngày qua, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh cùng với Công an thành phố.
Đã xử lý 8 chủ tài khoản Facebook vi phạm.
Cụ thể đối với hai chủ tài khoản Hà Phan Minh Nguyệt, Hiệp Lưu.
Thông tin sai sự thật về việc đăng tải nội dung liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Tài khoản Ngân Hà Trần liên quan đến vụ bác sĩ Khoa.
Ngoài việc xử lý các chủ tài khoản có hành vi cung cấp thông tin sai sự thật.
Sở Thông tin và Truyền thông thành phố cũng đã xem xét xử lý hành vi cung cấp chia sẻ thông tin.
Có nội dung hiểu nhầm, hiểu sai, gây hoang mang trong nhân dân.
Ảnh hưởng đến tổ chức cá nhân trong công tác phòng chống dịch với năm chủ tài khoản Facebook.
Là Nguyễn Thùy Dương, tức Dương Dịu Dàng, Hằng Nguyễn, Quang Dũng Nguyễn, Thao Minh, Đặng Huỳnh Lộc.
Tám chủ tài khoản nêu trên mỗi trường hợp bị xứ phạt hành chính 5 triệu đồng.
Theo khoảng 1 điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP của Chính phủ về quy định xứ phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Tại Cần Thơ, trên các trang mạng xã hội Facebook và Zalo đang lan truyền hình ảnh.
Một tin nhắn được cho là tin nhắn nội bộ có nội dung sai sự thật về công tác phòng chống dịch.
Hiện công an đang vào cuộc xác minh xử lý.
Một số tài khoản Facebook cá nhân.
Như Tấn Hồ, Đỗ Huyền Trân đăng tải dòng trạng thái đánh nhanh trận này rồi nghỉ nghe khách.
Để hạn chế được dịch bệnh, bầu sẽ làm hết công suất để trả đơn rồi hợp tác nghỉ.
Kèm theo đó là hình ảnh một đoạn tin nhắn có nội dung.
Từ đây tới chủ nhật là để chuẩn bị, người dân chuẩn bị lương thực.
Các cơ quan sở ngành công ty chuẩn bị sẵn sàng các phương án.
Nếu đến chủ nhật không giảm là ráp vô thực hiện luôn, đến thứ hai là bắt đầu dừng di chuyển.
Không cho ra đường nữa.
Để kịp thời chấn chỉnh việc chia sẻ thông tin sai sự thật gây dư luận không tốt trong cộng đồng.
Ngày 20 tháng 8, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố Cần Thơ đã mời làm việc với hai chủ tài khoản Facebook trên lên làm việc.
Vì đã có hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Và yêu cầu lập tức gỡ bỏ các nội dung đã đăng tải.
Qua vụ việc, Công an thành phố Cần Thơ đề nghị người dân cần bình tĩnh, tỉnh táo.
Sàng lọc thông tin trước khi tiếp nhận, đăng tải lên mạng xã hội, tránh biến mình thành công cụ.
Phát tán thông tin giả của những kẻ có ý đồ xấu gây hoang mang dư luận.
Tại Đồng Tháp, Công an thành phố Sa Đéc đang hoàn tất hồ sơ xử phạt hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Đối với Bùi Quang Sa, 32 tuổi về hành vi trốn khỏi khu phong tỏa.
Trước đó, tại chốt trực đảm bảo an ninh trật tự khu vực phong tỏa thuộc đường Nguyễn Thiện Thuật.
Phường An Hòa, thành phố Sa Đéc, lợi dụng lực lượng trực gác tại đây đang tiếp nhận.
Nhu yếu phẩm hỗ trợ cho người dân trong khu vực phong tỏa.
Sa điều khiển xe mô tô chạy ra ngoài để mua rượu bia thuốc lá về sử dụng.
Thì bị lực lượng công an phường phát hiện lập biên bản xử lý.
Với hành vi trốn tránh việc áp dụng biện pháp cách ly y tế của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đối tượng sai tại Nghị định 117 của Chính phủ về xứ phạt vi phạm hành chính trong.
Tại Bình Thuận, do thiếu trách nhiệm, lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết Phạm Viết Yên đã bị chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đề nghị tạm đình chỉ chức vụ để xem xét xử lý.
Thời gian qua, trong công tác chỉ đạo điều hành liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, giám đốc trung tâm y tế thành phố Phan Thiết.
Đã có những biểu hiện lơ là, thiếu trách nhiệm với vai trò là người đứng đầu đơn vị.
Và đã được Chủ tịch Ủy ban nhân dân phê bình nhắc nhở.
Mới đây nhất, việc người dân tụ tập đông người chờ tiêm vaccine đã được phản ánh.
Nhưng ông Phạm Viết Yên đã thiếu trách nhiệm, không có biện pháp chấn chỉnh khắc phục tình trạng đang diễn ra.
Trước sự việc nêu trên, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận Lê Tuấn Phong.
Đã yêu cầu giám đốc Sở Y tế ban hành quyết định tạm đình chỉ chức vụ giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Phan Thiết.
Đối với ông Yên để xem xét xử lý, đồng thời giao Sở Y tế chấn chỉnh khắc phục các hạn chế tồn tại.
Trong công tác phòng chống dịch, nhất là việc tổ chức các điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Và tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng, không để diễn ra tình trạng tương tự.
Tại thành phố Phan Thiết trong những ngày qua.
Sở Nội vụ Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân thành phố về đề xuất các giải pháp cấp bách.
Thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn, trong đó có việc công chức đi làm.
Mặc đồng phục màu xanh dương để nhận diện, hạn chế ủng tắc tại các chốt kiểm soát.
Trong văn bản, Sở Nội vụ thành phố đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét chỉ đạo.
Việc kiểm soát di chuyển đối với cán bộ, công chức, viên chức, người lao động.
Làm việc trực tiếp tại trụ sở cơ quan đơn vị theo phương án ba tại chỗ.
Cụ thể trường hợp cán bộ công chức viên chức người lao động trực thuộc các cơ quan đơn vị.
Di chuyển bằng xe gắn máy phải đeo thẻ công chức, thẻ ngành, thẻ đi đường.
Và mặc đồng phục của thành phố trong suốt quá trình di chuyển.
Để lực lượng tham gia phòng chống dịch Covid 19 có thể nhận diện.
Trường hợp di chuyển bằng ô tô, bên cạnh việc đeo thẻ và mặc đồng phục.
Phải có thẻ đi đường dán tại kính trước bên trái ô tô trong suốt quá trình di chuyển.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Về vi phạm của công chức viên chức người lao động và việc cấp thẻ công chức.
Thẻ đi đường không đúng đối tượng.
Công an thành phố sẽ bố trí luồng di chuyển riêng đối với cán bộ công chức viên chức người lao động.
Của các cơ quan đơn vị khi đã nhận diện được từ xa, tránh ủng tắc tại các chốt kiểm soát.
Các trường hợp vi phạm sẽ bị xứ phạt hành chính.
Trong 2 tuần tới, người dân thành phố Hồ Chí Minh không tự đi chợ.
Toàn bộ nhu yếu phẩm cho nhân dân sẽ do lực lượng chức năng đảm nhiệm phân phối.
Trong đó có sự góp sức của lực lượng công an để người dân có thể an tâm.
Trong thời gian thành phố siết chặt giãn cách xã hội.
Theo đó, để kịp thời hỗ trợ người dân trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện giãn cách xã hội, Văn phòng Bộ Công an đã đề nghị Công an Tp Hcm.
Chỉ đạo công an các phường xã thị trấn ra soát, nắm thông tin về những hộ gia đình.
Người dân thuộc nhóm yếu thế, đặc biệt khó khăn chưa được hỗ trợ của chính quyền.
đồng thời thông báo đến đơn vị hảo tâm qua số điện thoại hai mươi tám ba mươi chín hai trăm bốn mươi bảy hai trăm bốn mươi bảy
Để tiếp nhận thông tin, hỗ trợ chuyển phát nhanh miễn phí lương thực thực phẩm.
Nhu yếu phẩm thiết yếu phục vụ nhu cầu sinh hoạt cơ bản hàng ngày.
Do các nhà hảo tâm tài trợ đến trực tiếp các hộ gia đình.
Qua đó, lực lượng công an góp phần chung tay cùng cấp ủy.
Chính quyền thành phố đảm bảo an sinh xã hội.
Sau khi nghiên cứu thực tế và chốt được phương thức, Sở Giao thông Vận tải Tp hcm.
Mới đây đã cho phép 150 xe ô tô công nghệ tham gia vào lực lượng chống dịch.
Không chỉ là vận chuyển nhu yếu phẩm, lực lượng này còn đưa đón nhân viên y tế.
Đến các điểm điều trị khi cần điều chuyển khẩn cấp.
Khi những chiếc xe ô tô vận chuyển hành khách chấp hành chính sách chống dịch ngưng hoạt động.
Thì Sở Giao thông Vận tải tp hcm đã cho phép 400 taxi truyền thống.
Hỗ trợ đưa đón bệnh nhân đến cơ sở điều trị và ngược lại.
Tuy nhiên đến giai đoạn hiện nay, số bệnh viện dã chiến.
Và trung tâm hồi sức điều trị covid mười chín được tăng cường.
Thì nhu cầu đưa đón nhân viên y tế cũng trở thành bài toán nan giải.
150 ô tô công nghệ từ nhiều đơn vị được cho phép tham gia đưa đón.
Đã phần nào trở thành giải pháp hiệu quả.
Cũng như là mình học á, cho nên là chỉ nhận y bác sĩ.
Có thẻ thì mình chở y bác sĩ thôi, không được chở tất cả mọi người.
Không được chở ai khác ngoài y bác sĩ.
Thứ nhất là mình đã có tiêm vaccine rồi.
Thì cái nguy cơ mà nếu lỡ bị nhiễm bị nặng nó cũng rất là thấp.
Thứ hai nữa là mình cũng muốn góp một chút công sức.
Để cùng mọi người là sớm đẩy lùi dịch bệnh để đưa lại cuộc sống bình thường.
Trên thực tế, trước khi khởi động chương trình ô tô công nghệ đưa đón y bác sĩ.
Điều dưỡng thì một số hãng vận tải đã tham gia.
Tuy nhiên, khi số lượng nhân sự tình nguyện hỗ trợ tp hcm tăng lên.
Cần có mạng lưới linh hoạt để điều chuyển các nhân viên y tế này.
Đến điểm nóng có nhu cầu bổ sung khẩn cấp.
Đang có giãn cách như thế này thì việc đi lại của nhân viên rất là khó khăn.
Thì có những chuyên ngành mà phải xử trí cấp cứu.
Thì có những cái xe mà chở cho bác sĩ tới để mà xử trí tình huống cấp cứu.
Mà không trúng ca trực của mình thì là sẽ rất là thuận tiện.
Thì đầu tiên là các bác.
Tài đều được trang bị một cái bộ rất là đầy đủ như này.
Gồm có găng tay, có các trang bị bảo vệ an toàn.
Trong một tháng qua, lực lượng tài xế ô tô công nghệ đã hỗ trợ đắc lực.
Cho công tác hậu cần trong phòng dịch.
Cùng với taxi truyền thống, những chuyến xe chở nhu yếu phẩm đến bệnh viện dã chiến.
Vẫn lăn bánh đều đặn do có chuỗi cung cấp thực phẩm cho bệnh nhân và y bác sĩ.
Thấy vui, giúp được nhiều người mình thấy phấn khởi, mình vui. Mình.
mình có nói gia đình nhưng mà gia đình cũng ủng hộ mình
Nói mình cẩn thận chút xíu thôi.
Nói chung khó khăn đó mình cứ tới những cái chỗ đó.
Tại nhiều người đâu phải là ai cũng muốn tới đâu.
Thì mình cảm thấy mình làm được cái gì thì mình làm.
mình giúp được cái gì thì mình giúp
Thường và thấy những người mà phục vụ ở trong đó.
Chẳng hạn như bác sĩ y tá này đó.
Mình đến lúc nào là họ cũng có trực chiến 100%.
Nhận hàng và các thứ thì thấy họ vất vả.
Mình cũng là tài xế mà, giúp được cái gì thì mình giúp thôi.
Không giúp được tiền thì công sức mình bỏ ra mình giúp được một chút thôi.
Từ tuần sau, thành phố Hồ Chí Minh áp dụng giãn cách xã hội.
Siết chặt hơn nữa để nhanh chóng kiểm soát dịch.
Các nhóm đối tượng được cho phép lưu thông sẽ được cân nhắc.
Để giảm lưu lượng di chuyển trên đường.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố cùng nhiều sở ngành khác.
Đang gấp rút hoàn thiện danh sách đối tượng được ra đường.
Trong thời gian cao điểm sắp tới để thực hiện yêu cầu giãn cách.
Ai ở đâu ở yên đó, nhưng vẫn đảm bảo đưa đón lực lượng y tế.
Vận chuyển bệnh nhân đến cơ sở điều trị kịp thời.
trước cố định trên các tuyến phố thì các tổ tuần tra lưu động
cũng đã liên tục được triển khai

Zalo, email, người giải quyết tiếp nhận thông tin phản ánh của đơn vị, bố trí đội ngũ cán bộ để đảm bảo giải quyết ngay khi các đơn vị vận tải hoàn thành việc.

đi giao hàng tại một số khu vực như khi kiểm tra các giấy tờ
có liên quan nam thanh niên này lại xuất trình giấy đi đường
Hành mã qr đeo.
tư chất hà nội đang thực hiện giãn cách cho chỉ trị mười sáu
Giao nhận thanh toán không.
thứ nhất là cái giấy ra đường của em này không hợp lệ
một là địa chỉ cơ quan không có này

Người dân ra đường không có lý.
Do cấp thiết. Đặc biệt, ngoài những chốt cố định trên các tuyến.
lỗi ra đường không được dự đoán

đây trong biên bản anh ghi nhận là hai hình ghi vi phạm như thế

Em lỗi ra đường không lý do chính đáng. Thứ hai, xe của mình là không có gương chiếu hậu bên trái. Nhá. Đây, trong biên bản anh ghi nhận là hai.
Vi phạm như thế. Đây, mời em ký biên bản cho. Nói chung là em chưa được tìm hiểu kỹ nên là giấy tờ nên là không được đầy đủ.
Hỏi lại trao đổi thêm để tìm hiểu và ra đường cần phải quy định chấp hành.
Còn đây là một trường hợp khác.
Vẫn là các lỗi liên quan đến giấy tờ.
Nhưng người vi phạm này còn vô tư, quên không mang.
Đáng chú ý, đó là giấy đi đường cũng đã hết hạn.
Em để quên ạ.
Em cũng chụp ảnh cái giấy đi đường đấy, em có chụp ảnh lại rồi.
Nhưng mà sáng nay vội quá là em cũng quên.
thế này là lựa chọn
Do lỗi của em thôi ạ.
Cho đến thời điểm hiện tại thì cái giấy đi đường cũng là theo cái công văn mới thì là cũng không đúng nữa.
Theo lực lượng chức năng, trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội vừa qua.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện nhiều trường hợp sử dụng giấy đi đường không hợp lệ.
Đáng chú ý, đây là một trong những lỗ hổng rất dễ phát sinh việc người ra đường không được kiểm soát.
Bên cạnh đó, có không ít trường hợp lợi dụng việc cấp giấy đi đường để thực hiện các hành vi vi phạm.
Và những hành vi như thế này đang tiềm ẩn không ít nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông cũng như lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Một số trường hợp như về xử lý về người ta làm về công việc, quy định về công việc có thể làm việc trên mạng qua online.
Nhưng mà người ta vẫn không chấp hành, người ta vẫn viện cớ lấy giấy đi đường để đi trên đường thực hiện những mục đích cá nhân của người ta.
Chúng tôi vẫn kiên quyết xử lý những trường hợp mà chỉ có giấy đi đường từ cơ quan.
Đến nơi làm việc và quay lại, không sử dụng vào mục đích cá nhân là đi ship hàng hay giao hàng hay là đi vận chuyển đồ đạc cho người thân cá nhân trong gia đình.
Chúng tôi vẫn cương quyết xử lý để giảm tải người tham gia giao thông ra đường và để tránh để lây lan dịch bệnh.
Được biết, trong những ngày qua, trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện tình trạng mua bán giấy đi đường, cấp giấy đi đường sai quy định, thậm chí còn làm giả giấy đi đường.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục bố trí các tổ công tác tuần tra lưu động, khép kín địa bàn.
Tăng cường xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, đúng theo chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hà Nội sẽ tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2021-2022 vào 7 giờ 30 phút ngày 5 tháng 9, Chủ nhật, bằng hình thức trực tuyến.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Phạm Văn Đại cho biết, do nhiều năm nay Hà Nội tổ chức tuyển sinh trực tuyến lớp 1, lớp 6.
Nên trong tình hình dịch bệnh phức tạp, tuyển sinh trực tuyến đầu cấp đạt tỷ lệ cao. Đến thời điểm hiện tại đã đạt 87,4% lớp 1, lớp 6 là trên 86%.
Về khai giảng năm học 2021-2022, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, đúng theo chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Hà Nội sẽ tổ chức lễ khai giảng vào 7 h 30 phút ngày năm tháng 9 bằng hình thức trực tuyến.
Lễ khai giảng được truyền hình trực tiếp trên Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Nội đến toàn thể học sinh và nhân dân thủ đô.